Liên quan đến tình hình sức khỏe của Thủ tướng Anh Boris Johnson, giới chức Anh cho biết nhà lãnh đạo nước này vẫn đang được chăm sóc đặc biệt, hỗ trợ thở bằng oxy, không cần sử dụng máy trợ thở.
Thủ tướng Johnson đã phải nhập viện vào tối ngày 5 tháng 4 để điều trị tích cực do tiếp tục xuất hiện các triệu chứng dai dẳng của bệnh COVID-19, khoảng 10 ngày sau khi ông tự cách ly vì nhiễm virus SARS-CoV-2.